Theo thông báo của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam, giá bán sách giáo khoa phát hành trong năm học 2019-2020 sẽ được điều chỉnh.
Với phương án đã được phê duyệt, giá bán của các bộ sách giáo khoa từ lớp 1 đến lớp 12 sẽ được điều chỉnh tăng bình quân từ 1.000 đến 1.800 đồng một cuốn.
Mức chênh lệch so với giá cũ của mỗi bộ sách giáo khoa là từ 6.500 đến 25.800 đồng tùy theo từng lớp.
Lý do tăng giá được nhà xuất bản Giáo dục đưa ra là giá sách giáo khoa hiện hành đã được đăng ký giá với Bộ Tài chính từ năm 2011 và không thay đổi trong suốt 8 năm qua.
Trong khi đó, các chi phí đầu vào như nhân công, nguyên nhiên vật liệu, vận chuyển đều tăng, khiến hoạt động xuất bản phát hành sách giáo khoa liên tục bị lỗ trong những năm từ năm 2014 đến năm 2018.
Tuy nhiên, điều khiến dư luận băn khoăn là hoạt động in ấn và xuất bản sách giáo khoa liên tục lỗ, nhưng từ năm 2015, quỹ lương cho các cán.
Bộ công nhân viên nhà xuất bản này liên tục tăng.